Theo báo cáo của Cục Đầu tư nước ngoài, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, tính chung trong 8 tháng năm 2000.
Tổng vốn FDI đăng ký cấp mới tăng thêm và góp vốn mua cổ phần là 23,36 tỷ đô la Mỹ, tăng 45,1% so với cùng kỳ năm ngoái.
Cụ thể, cả nước có 1.624 dự án mới được cấp giấy chứng nhận đầu tư với tổng vốn đăng ký gần 13,5 tỷ USD.
Tăng hơn 37% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Bên cạnh đó có 773 lượt dự án đăng ký điều chỉnh vốn đầu tư với tổng vốn đăng ký tăng thêm 6,4 tỷ USD.
Tăng hơn 40% so với cùng kỳ năm 2016 và 3.374 lượt góp vốn mua cổ phần với tổng giá trị góp vốn 3,5 tỷ USD.
Tăng hơn 101% so với cùng kỳ năm 2019.
Những tiêu chí chúng tôi đánh giá là chỉ số minh bạch của chính phủ, hệ thống giáo dục, chất lượng trường học cho thế hệ trẻ.
Chi phí nhà ở, an ninh.
Mức độ lắng nghe của chính phủ, các quy trình thủ tục đầu tư. Myanmar and Vietnam and Singapore and Indonesia.
Việt Nam đã có số điểm khá tốt, vượt qua Indonesia, trở thành điểm đến của sự lựa chọn để mở rộng hoạt động sản xuất kinh doanh.
Tôi cho rằng cái quan trọng nhất đối với các nhà đầu tư trực tiếp nước ngoài đó là một cái môi trường đầu tư.
Thì cái điểm mà chúng ta đã làm, đang làm và chắc chắn sẽ phải làm trong thời gian tới đó là tiếp tục cải thiện cái môi trường đầu tư.
Cái vấn đề thứ hai gắn với cái môi trường đầu tư đó, đó là chúng ta cải thiện cái năng lực cạnh tranh của quốc gia.
Và thông qua cái năng lực cạnh tranh quốc gia, đồng thời với tạo ra một cái môi trường cạnh tranh bình đẳng giữa các cái nhà đầu tư trong nước với nhà đầu tư nước ngoài.
Giữa các cái nhà đầu tư thuộc khu vực nhà nước với các nhà đầu tư ngoài khu vực nhà nước.
Thì có như vậy chúng ta mới có thể là thu hút và sử dụng được cái vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài một cách có hiệu quả nhất.
Tính từ đầu năm đến nay, có 98 quốc gia và vùng lãnh thổ có dự án đầu tư tại Việt Nam.
Trong đó, Hàn Quốc đang dẫn đầu với tổng vốn đầu tư hơn 6 tỷ USD, Nhật Bản đứng thứ hai với tổng vốn gần 5,8.
USD, Singapore đứng thứ ba với gần 4 tỷ USD.
Về địa bàn đầu tư, trong 8 tháng đầu năm, các nhà đầu tư nước ngoài đã đầu tư vào 58 tỉnh thành phố.
Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương thu hút nhiều vốn đầu tư nước ngoài nhất với tổng vốn đăng ký 3,3 tỷ USD.
Thanh Hóa đứng thứ hai với tổng vốn đăng ký 3,06 tỷ USD.
Và Bắc Ninh đứng thứ ba với 3,05 tỷ USD.